Trong dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các hãng hàng không nội địa và đường sắt đều lên kế hoạch tăng chuyến để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, các hãng hàng không Việt Nam đã có kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ với 8.700 chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế.
Trong đó, Vietnam Airlines cung ứng gần 800.000 chỗ, tập trung trên đường bay nội địa từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội tổ chức chạy thêm 43 chuyến tàu.
Riêng tuyến Hà Nội Sài Gòn chạy thêm 41 chuyến và khoảng 20.000 chỗ.
Doanh nghiệp này cũng duy trì chạy thường xuyên 12 đội tàu mỗi ngày trên các tuyến Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Đồng Đăng, Hà Nội Quán Triều, Yên Viên Hạ Long.
Các tàu đều được nối thêm tối đa toa xe, tương đương cung cấp thêm khoảng 14.000 chỗ.